Thưa quý vị, liên quan đến vụ trọng án xảy ra vào ngày 21 tháng 3 tại địa bàn xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Sau nhiều nỗ lực truy bắt cho đến khoảng 8 giờ 20 phút ngày 22 tháng 3, Công an tỉnh Yên Bái đã phát hiện nghi phạm chết trong tư thế treo cổ.
Tại khu vực núi đá thuộc thôn Kéo Quạng, xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái, cách nhà đối tượng khoảng 300 m.
Trước đó vào khoảng 11 h 30 phút ngày 21 tháng 3, nghi phạm Bùi Văn Đảng sinh năm 1990.
Trú tại thôn Kéo Quạng, xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái, đã dùng dao tấn công khiến anh Bùi Văn Trinh, xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái, tử vong tại chỗ.
Sau đó tiếp tục dùng dao tấn công khiến anh Trần Văn Dũng, chú tại xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái bị trọng thương.
Sau khi gây án, đối tượng bỏ trốn khỏi hiện trường.